Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã chủ trì phối hợp với Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại Trung ương.
Tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác thông tin đối ngoại, tuyên truyền biển đảo, phân giới cắm mốc.
Quản lý biên giới năm 2019 và triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, trưởng ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại Trung ương yêu cầu.
Cần chủ động gắn các nội dung thông tin đối ngoại biển đảo, biên giới với các hoạt động tuyên truyền.
Nhân các sự kiện quan trọng. Cùng sự hội nghị có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Năm 2019, công tác thông tin đối ngoại, tuyên truyền biển đảo, phân giới cắm mốc và quản lý biên giới.
Trên đất liền đã đạt được những kết quả quan trọng, bám sát tình hình thực tế, góp phần nâng cao nhận thức.
Của cán bộ, đảng viên và quần chúng nhân dân về các vấn đề liên quan đến biên giới biển đảo.
Góp phần tăng cường sự ủng hộ của cộng đồng và bạn bè quốc tế, tạo điều kiện thuận lợi cho việc bảo vệ.
Các quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của ta ở Biển Đông.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, năm 2020, công tác thông tin đối ngoại.
Tuyên truyền biển đảo, phân giới cắm mốc và quản lý biên giới trên đất liền cần tiếp tục góp phần.
Bảo đảm hai mục tiêu quan trọng là kiên quyết, kiên trì bảo vệ vững chắc chủ quyền, thống nhất.
Toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc và giữ gìn môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước.
Tại hội nghị, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tặng bằng khen cho 27 tập thể và 11 cá nhân đạt thành tích xuất sắc.